Cơn bão số 2 xảy ra vừa qua đã khiến xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai chịu thiệt hại nặng nề.
Ngay sau khi cơn bão đi qua, chính quyền tỉnh đã nhanh chóng di rời 91 hộ dân của hai thôn nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi ở mới an toàn.
Tính đến thời điểm hiện tại thì đa số các hộ dân đã xây xong nhà cửa, phấn khởi chào đón một mùa xuân mới.
Mùa xuân đầu tiên mà họ không phải lo sợ mỗi khi lũ về.
Đây là ngôi nhà trị giá hơn 100 triệu đồng mới được hoàn thành của gia đình chị Chảo Sư Mầy.
Ở thôn Trung Trải, xã Phìn Ngan, huyện Bát Xát, với sự hỗ trợ của nhà nước và các cấp chính quyền địa phương cùng bà con nhân dân trong xã từ dự án di dân sau cơn bão.
Sau hơn 3 tháng chuyển về nơi ở mới đến nay, cuộc sống gia đình của chị Mẩy đã ổn định hơn, không còn phải lo sợ sạt lở như trước.
Qua đó yên tâm sản xuất phát triển kinh tế.
Chuyển vào đây được nhà mới an toàn, bây giờ thì.
Điện đóm nước sạch cũng có, bây giờ thì là nhà cũng làm được thế này.
Cũng là tốt rồi, cũng là không lo gì nhiều, chỉ lo là làm ăn.
Sang năm năm nay là không tốt mấy, sang năm là còn hơn vui vẻ tốt lên.
Về nơi ở mới, người dân có đường xá đi lại thuận lợi hơn, có điện nước đầy đủ phục vụ cho sinh hoạt, nhiều gia đình còn sắm được tivi, xe máy.
Ngoài việc được cấp đất làm nhà, hỗ trợ di chuyển, các hộ còn được hỗ trợ lương thực trong 6 tháng. Chính quyền địa phương cũng thường xuyên đôn đốc, ủng hộ, kêu gọi mọi người giúp đỡ gia đình còn khó khăn nhanh chóng hoàn thành nhà cửa để ổn định đời sống và đón ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Từ khi sau cơn lũ thì nhà nước hỗ trợ cho chuyển sang ở đây.
Ở đây thì nhà thì cũng làm hoàn thành rồi, có những nhà thì cũng gần hoàn thành nhưng mà nhà em thì hoàn thành rồi.
Bây giờ thì gần đến Tết rồi, mọi người đang chuẩn bị đến Tết thì bây giờ chuyển sang ở đây thì mọi người yên tâm rồi, bởi vì ở đây là không sạt được nữa, không sợ, yên tâm rồi.
Cấp ủy chính quyền địa phương thì sẽ tổ chức một điểm đón Tết chung cho thôn Văn tại thôn Văn Hồ nhằm là tạo sự.
Đoàn kết trong bà con nhân dân, trong đặc biệt là sau khi cái trận lũ này là đã vượt qua một cái thời kỳ rất là khó khăn.
Đùm bọc lẫn nhau để nhằm thực hiện tốt các cái chủ trương của Đảng, Nhà nước. Thế và tiếp tục phát triển sản xuất.
Hiện tại xã Phìn Ngan đã có 78 trên tổng số 91 hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm tại hai thôn Trung Trải và Sùng Hoàng di chuyển đến nơi ở mới.
Những hộ còn lại vẫn đang được chính quyền địa phương hỗ trợ để tiếp tục di chuyển, mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn trước mắt.
Nhưng bằng sự đồng lòng quyết tâm của cả người dân và chính quyền các cấp tỉnh Lào Cai.
Mùa xuân này những hộ dân của hai bản tái định cư sẽ ấm áp vui vẻ hơn, không còn phải lo lắng như trước mỗi khi mùa lũ về.